Tính cho đến thời điểm hiện tại, toàn thế giới đã có trên 67.000 ca nhiễm COVID-19.
Trong đó có 1.527 ca tử vong và 8.192 trường hợp đã bình phục.
Đáng chú ý, ngành y tế của Pháp vừa thông báo về ca tử vong đầu tiên bên ngoài châu Á do COVID-19.
Bệnh nhân là một du khách Trung Quốc đã lớn tuổi.
Bộ trưởng Y tế Pháp Agnes Buzyn cho biết bệnh nhân là một du khách 80 tuổi người Trung Quốc.
Nhập viện điều trị khi đang thực hiện chuyến du lịch tới Pháp.
Đây là trường hợp đầu tiên tử vong vì dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 tại châu Âu.
Trước đó, ngoài Trung Quốc đại lục là nơi đầu tiên phát hiện dịch bệnh.
Thì đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc và các quốc gia như Philippines và Nhật Bản.
Đã xác nhận những ca tử vong đầu tiên vì dịch bệnh nguy hiểm này.
Tính tới nay, Pháp đã ghi nhận 11 trường hợp mắc virus ncov.